Theo ông Dương Đình Liễu, Phó Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Đà Nẵng, đơn vị đang lên phương án đón công dân.
Sau khi thành phố thống nhất hỗ trợ cho 4 nhóm đối tượng đang sống tại thành phố Hồ Chí Minh và khu vực phía Nam được về Đà Nẵng.
Bốn nhóm đối tượng gồm phụ nữ mang thai và người thân đi cùng, người thân của những người đã mất vì COVID-19.
Người vào tp hcm chữa bệnh, có giấy xuất viện trong khoảng thời gian 6 tháng trở lại đây.
Người từ 70 tuổi trở lên và người thân đi cùng.
Về thủ tục đăng ký, ông Liễu cho biết người dân phải có bản sao chứng minh nhân dân.
Căn cước công dân, hộ khẩu thường trú hoặc chứng nhận thường trú tại Đà Nẵng.
Đơn đăng ký và xác nhận của hội đồng hương cấp quận, huyện.
Riêng phụ nữ có thai, nộp kèm giấy khám thai, phụ nữ mang thai từ tuần thứ 32 trở lên.
Phải có giấy đồng ý cho đi máy bay của bác sĩ.
Ngoài ra, người dân cũng cần mang theo giấy chứng nhận tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Hoặc giấy xác nhận đã điều trị covid mười chín, giấy xuất viện.
Hiện đã có hơn 200 người thuộc các nhóm trên đăng ký về quê.
Dự kiến chuyến bay sẽ khởi hành vào 12 tháng 10 tại sân bay Tân Sơn Nhất.
Sau khi về Đà Nẵng, những người đã tiêm đủ hai liều vaccine và F đã điều trị.
Có kết quả âm tính được cách ly theo dõi sức khỏe tại nhà.
Những người đã tiêm một mũi vaccine và trẻ em cách ly đủ 14 ngày tại nhà.
Trường hợp chưa tiêm vaccine phải cách ly tập trung.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19 sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.